Thực hiện thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Ngoại giao giữa hai nước, nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Lào.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có chuyến thăm chính thức Lào.
Trong ngày 2 ngày hôm nay và ngày mai ngày 30 tháng mười một.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đồng chí Phạm Bình Minh cũng đồng chủ trì tham vấn chính trị thường niên.
Cấp Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Lào lần thứ.
Hai bên đã nhất trí được nhiều vấn đề trong buổi tham vấn và đánh giá quan hệ hợp tác song phương.
Tiếp tục phát triển tốt đẹp thời gian qua.
Bộ Ngoại giao hai nước sẽ tiếp tục phối hợp phục vụ tốt các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Đóng góp chuẩn bị cho kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Phối hợp triển khai thực hiện tốt các thỏa thuận, chương trình, dự án hợp tác song phương.
Đồng chí Phạm Bình Minh cảm ơn Lào đã phối hợp ủng hộ Việt Nam.
Ứng cử vào các cơ quan tổ chức của Liên Hợp Quốc cũng như làm tốt vai trò Chủ tịch ASEAN 2020.
Khẳng định Việt Nam sẽ tích cực phối hợp và ủng hộ Lào tổ chức thành công một số sự kiện sắp tới.
Hai bên cũng chia sẻ quan điểm về tình hình thế giới, khu vực và ASEAN.
Cạnh tranh giữa các nước lớn, quan hệ giữa hai nước với các đối tác quan trọng.
Vấn đề Biển Đông, nguồn nước sông Mekong.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Chủ động và tích cực chia sẻ thông tin.
Ngay sau buổi tham vấn chính trị, hai bộ trưởng đã ký thỏa thuận hợp tác.
giữa bộ ngoại giao hai nước việt nam và lào giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm